Đền thờ vua Mai Hắc Đế, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã tới dự buổi lễ. Đền thờ vua Mai Hắc Đế được xây dựng trên nền diện tích gần 7.000 m2 tại thôn Mai Lâm, xã Mai Phụ, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong đó diện tích xây dựng là gần 1.000 m.
Tượng đài vua Mai Hắc Đế được xây dựng ở quảng trường vua Mai Hắc Đế tại khu du lịch biển Cửa Sót trên diện tích 4,58 ha.
Tượng đài được đúc bằng đồng liền khối, cao 6,8 m.
Phần đế tượng cao hơn 4 mét so với sân quảng trường.
Cả hai công trình trên được xây dựng bằng nguồn vốn xã hội hóa.
Việc hoàn thành dự án xây dựng, tu bổ, tôn tạo đền thờ Vua Mai và tiến hành đúc tượng đài Vua Mai Hắc Đế.
Thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn, góp phần quan trọng trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa, lịch sử truyền thống.
Đồng thời giáo dục truyền thống văn hóa yêu nước, cách mạng vẻ vang của đất nước cho các thế hệ nhân dân.
Và là địa chỉ văn hóa tâm linh gắn với du lịch biển, tạo điểm nhấn cho phát triển du lịch huyện Lộc Hà nói riêng, tỉnh Hà Tĩnh và khu vực nói chung.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh về tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Sau 20 năm tái lập, từ một tỉnh nông nghiệp thuần túy, đến nay Bắc Ninh đã cơ bản trở thành tỉnh công nghiệp theo hướng hiện đại.
Với nhiều chỉ tiêu kinh tế xã hội đứng trong tốp cao nhất cả nước.
Tuy nhiên, nhìn vào những tồn tại, Thủ tướng lưu ý Bắc Ninh cần nghiêm túc khắc phục để tạo nền tảng phấn đấu đưa Bắc Ninh trở thành thành phố trực thuộc Trung ương vào năm 2025.

Người dân Rumani tiếp tục biểu tình phản đối chính phủ.
Hôm nay, Bộ Kế hoạch và Tài chính Hàn Quốc vừa cho biết chính phủ nước này sẽ triệu tập một cuộc họp khẩn cấp vào sáng mai 13 tháng 2 để đánh giá mức độ ảnh hưởng tới kinh tế, đặc biệt là tới thị trường tài chính quốc tế, sau vụ Triều Tiên phóng thử tên lửa đạn đạo trước đó cùng ngày.
Hãng thông tấn Yonhap dẫn lời quan chức Bộ Kế hoạch và Tài chính Hàn Quốc xác nhận cuộc họp ngày mai sẽ được tổ chức dưới sự chủ trì của Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Tài chính Lee Chan-woo.
Với sự tham dự của lãnh đạo các tổ chức tài chính quốc tế tại Hàn Quốc, các quan chức cấp cục trưởng của các cơ quan liên quan như Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc, Viện Giám sát Tài chính, Ủy ban Tài chính, Bộ Công nghiệp và Bộ Kế hoạch và Tài chính.
Dự kiến, ngoài nội dung đánh giá mức độ ảnh hưởng tới nền kinh tế Hàn Quốc, cuộc họp sẽ tập trung đánh giá các tác động của vụ phóng tới thị trường tài chính quốc tế, cũng như bàn thảo các đối sách sau vụ Triều Tiên phóng tên lửa.
Liên minh châu Âu EU vừa thể hiện quan điểm Anh cần phải tuân theo pháp luật của EU trong giai đoạn chuyển tiếp từ một thành viên đầy đủ đến khi hoàn toàn rời khỏi EU. Điều đó có nghĩa là London sẽ vẫn phải thực thi mọi phán quyết của Tòa án tối cao Liên minh châu Âu cho đến sau năm 2019.
Việc EU cho rằng Anh phải tuân thủ luật pháp của liên minh này cho tới sau năm 2019 là hoàn toàn trái ngược với quan điểm của chính phủ Anh. Anh cho rằng nước này sẽ không phải tuân theo luật lệ của EU một khi rời khỏi khối. Đây vốn là một trong những lý do chính khiến cử tri Anh bỏ phiếu rời EU, bởi theo họ, các quy định của EU đã cản trở sự phát triển của đất nước.
Theo người phụ trách đàm phán Brexit của Nghị viện châu Âu EP Guy Verhofstadt, tương lai quan hệ EU-Anh chỉ có thể được thảo luận sau khi nước này giải quyết dứt điểm về số tiền mà họ phải nộp do rời khỏi EU. Đàm phán về thỏa thuận tự do thương mại EU-Anh.